Thưa quý vị, tại phiên họp của Tiểu ban Nhân sự Đại hội 14 của Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu rõ.
Không để lọt vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 14 những người có biểu hiện tham vọng quyền lực.
Đây là một chỉ dẫn quan trọng và cũng là việc cần làm ngay nhằm chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp.
Nhiệm kỳ 2025-2030, tiến tới Đại hội 14 của Đảng.
Trong quá trình lãnh đạo cách mạng, Đảng ta luôn khẳng định công tác cán bộ chịu sự quy định.
Của đường lối chính trị, phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Cho nên đồng thời với chuẩn bị đường lối chính trị, phải tích cực chuẩn bị và tiến hành đường lối tổ chức và chiến lược cán bộ.
Hơn 90 năm qua, với 13 kỳ đại hội Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản Việt Nam.
Luôn đặc biệt quan tâm đến công tác cán bộ nói chung, công tác nhân sự trước mỗi kỳ đại hội Đảng nói riêng.
Tuy nhiên, nhìn nhận một cách thẳng thắn, thời gian qua công tác này vẫn còn tồn đọng nhiều hạn chế, bất cập.
Chúng ta vẫn phải thấy rằng là ở cấp này, cấp khác, ở lĩnh vực này, lĩnh vực khác.
Thì chúng ta cũng vẫn còn để lọt một số những cái cán bộ mà chưa thực sự có đức có tài.
Chưa đủ uy tín tín nhiệm để mà tham gia vào cái cơ quan lãnh đạo nhưng mà để lọt.
Thì đây là một cái điều mà có thể nói là các kỳ đại hội vừa qua chúng ta tiến hành tổng kết.
Chúng ta đánh giá, chúng ta rút kinh nghiệm thì đều thấy có cái hạn chế nhất định.
Chưa thực sự có đức, có tài, chưa đủ uy tín, tín nhiệm.
Có những cán bộ bản lĩnh chính trị không vững vàng, có biểu hiện cơ hội chính trị, tham vọng quyền lực.
Những khuyết điểm yếu kém đó của một bộ phận cán bộ và những hạn chế bất cập trong công tác cán bộ.
Đã trở thành một nguyên nhân quan trọng làm cho đất nước phát triển.
Chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh và làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Họ làm giảm cái hiệu lực, hiệu quả.
Cái năng lực lãnh đạo của Đảng và của nhà nước.
Làm nhụt cái nhiệt tình cũng như là cái năng lực của những cán bộ mà cấp dưới.
Hoặc là những người mà có trình độ hơn họ.
Từ đó nó dẫn đến một cái sự gọi là ngày càng suy giảm cái năng lực lãnh đạo của bộ máy.
Nguy hiểm và lâu dài hơn là nó tạo ra một cái hệ lụy là cán bộ trong hệ thống Đảng, Nhà nước.
Sẽ ngày càng giảm dần về chất lượng mà lại tăng dần về cái mức độ tham nhũng và tiêu cực.
Toàn bộ những cái đó nó sẽ ảnh hưởng tới cái uy tín, vị thế.
Các cái sự ủng hộ của người dân, của thế giới đối với Đảng, nhà nước ta.
Điều đó đòi hỏi thời gian tới, công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 14.
Cần phải chuẩn bị thật tốt nhằm bảo đảm thành công của đại hội và thắng lợi.
Trong quá trình thực hiện nghị quyết đại hội.
Những người thực hiện cái quy trình phải hết sức công tâm, hết sức khách quan.
Hết sức vì nước vì dân, đặt lợi ích của quốc gia dân tộc lên trên hết và trước hết.
Thứ hai nữa là làm thế nào trong cái việc giới.
Thiệu nhân sự tham gia vào cấp ủy các cấp, đặc biệt là ở cấp trung ương.
Làm sao huy động được, tập hợp được trí tuệ, ý chí và cái sự tham gia đóng góp của toàn dân.
Và đây nó chính là xuất phát từ cái quan điểm của Đảng ta là phải thực sự dựa vào dân.
Để xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền và xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Vẫn cần phải tiếp tục rà soát và hoàn thiện cái hệ tiêu chí, tiêu chuẩn, các quy trình, quy chuẩn.
Lọc cán bộ như chúng ta đang làm và cần phải làm mạnh mẽ hơn nữa.
Có sự cải cách mạnh mẽ hơn nữa trong cái cơ chế này.
Chúng ta phải đa dạng hóa cơ chế chọn lọc cán bộ, tăng cái cơ chế giám sát thông tin.
Từ người dân, từ xã hội đối với những người cán bộ mà chúng ta đang làm quy trình.
Cùng với các cơ chế này, chúng tôi cho rằng là cần phải làm thêm hai việc nữa.
Đó là hoàn thiện cái hệ thống giá trị chuẩn quốc gia.
Để mà hướng tới cái đạo đức dư luận xã hội, ủng hộ những người đủ đức đủ tài.
Và phản đối cũng như là loại bỏ những cái người mà chạy chức chạy quyền, tham vọng quyền lực.
Cùng với đó phải làm tốt công tác nhân sự từ Đại hội Đảng bộ các cấp.
Để góp phần chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội 14 của Đảng.
Đặc biệt kiên quyết không bỏ sót những người thật sự có đức, có tài, đủ tiêu chuẩn.
Đồng thời không để lọt vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 14.
Những người có biểu hiện cơ hội chính trị, tham vọng quyền lực.
Như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã yêu cầu.